Những năm qua, Lai Châu đã mở các lớp đào tạo nghề phù hợp, đáp ứng yêu cầu học nghề.
Nâng cao chất lượng cho lao động ở nông thôn.
Qua đó góp phần tạo việc làm, nâng cao thu nhập, cải thiện cuộc sống của nhiều người nơi đây.
Nhiều lao động nông thôn qua đào tạo đã có việc làm, từng bước phát triển kinh tế.
Giúp giảm nghèo bền vững, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Hua Nà là xã có thế mạnh phát triển các loại cây ăn quả và các loại rau.
Tuy nhiên, trước đây người dân chủ yếu phát triển nhỏ lẻ, manh mún.
Chưa thực sự tạo động lực trong phát triển kinh tế.
Nhờ triển khai các lớp nghề về trồng cây ăn quả, kỹ thuật trồng các loại rau.
Cùng với đó vận dụng nhiều chính sách hỗ trợ của nhà nước giúp người dân.
Mà đến nay trên 200 lao động nông thôn qua đào tạo nghề đã phát huy hiệu quả.
Đưa Hua Nà phát triển thành vùng trồng cây ăn quả và các loại rau lớn nhất huyện Than Uyên.
Tỷ lệ hộ nghèo nhờ đó mà cũng giảm chỉ còn trên mười.
Năm 2017 thì mình có được.
Học qua cái lớp trồng cây ăn quả.
Thì bây giờ mình vận dụng mình trồng.
Biết cách vun cây, chăm sóc cây.
Phun thuốc các thứ.
trước đây thì mình cũng không biết
Được học qua lớp thì cũng biết một chút về cách chăm sóc.
Các lớp nghề được triển khai trên địa bàn xã.
Thì sau một thời gian mà triển khai.
Thì chúng tôi nhận thấy là ở trên địa bàn.
Bà con đã bắt đầu biết là ứng dụng cái tiến bộ khoa học.
Kỹ thuật vào trong sản xuất.
Đặc biệt là đối với các lớp nghề ngắn hạn.
Ví dụ như là lớp trồng cây ăn quả.
Lớp trồng rau an toàn hay là kỹ thuật trồng nấm.
Với việc triển khai thực hiện.
Đề án đã có hơn 3.800 lao động thoát nghèo.
Số lao động có thu nhập khá tăng lên qua các năm.
Và có rất nhiều lao động đã có thể tự tạo việc làm sau đào tạo.
Công tác đào tạo nghề là một cái nhiệm vụ chính trị.
Đối với địa phương và cũng có thể nói là.
Rất có hiệu quả trong công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền sâu đến nhận thức của từng người dân.
Trong cái việc mà học nghề và phát triển nghề.
Cho chính bản thân họ và cũng như gia đình.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng và hiệu quả.
Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Lai Châu đang tranh thủ các nguồn lực từ ngân sách trung ương.
Cân đối bố trí nguồn ngân sách địa phương.
Để hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Nhằm tạo việc làm, tăng thu nhập.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu lao động và cơ cấu kinh tế.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.